Cảm ơn quý vị đã lựa chọn theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin đến từ Cao Bằng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng ngày hôm qua đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai.
Đối với bị cáo Lý A Nó sinh năm 1995, trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Về tội giết người và trốn khi đang bị dẫn giải.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong đời sống vợ chồng, vào tối ngày 7 tháng 11 năm 2000.
Lý An Nó đã dùng gậy gỗ đánh nhiều nhát vào vùng đầu của chị Hoàng Thị Dậu.
Sau khi thấy chị Dậu gục ngã, nghĩ là nạn nhân đã chết nên An nó đã bỏ trốn vào rừng.
Hậu quả chị Dậu bị thương tích 45.
Đến ngày 11 tháng 11 năm 2015, Lý A Nó đã đến công an huyện Bảo Lâm đầu thú.
Quá trình điều tra, Lý A Nó.
Bị tạm giữ tại nhà tạm giữ của công an huyện Bảo Lâm.
Vào trưa ngày 25 tháng 11 năm 2015, khi được trích xuất dẫn giải để phục vụ việc xác định khám nghiệm hiện trường.
A Nó đã bỏ trốn vào rừng.
Đến 18 h ngày 26 tháng 11 năm 2015 thì bị bắt lại.
Căn cứ hành vi phạm tội, hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Lý A Nó mức phạt 7 năm tù giam về tội giết người.
6 tháng tù giam về tội trốn khi đang bị dẫn giải.
Bồi thường thiệt hại cho Hoàng Thị Dậu số tiền 30.359.000 đồng.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ, đối tượng Nguyễn Minh Thanh trú tại khóm Mỹ Phú, phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đã dùng dao chém người khác gây thương tích.
Đối tượng đã bị công an thị xã Hồng Ngự khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4 năm 2016, Nguyễn Minh Thanh cùng với nhóm bạn nhậu trước trụ sở.
Ban Ủy ban Nhân dân ấp An Thịnh, xã An Bình A, thị xã Hồng Ngự.
sau khi nhậu xong đối tượng đã bị bắt lại
Xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Chí Thuận, trú tại xã An Bình A, thị xã Hồng Ngự, đang uống cà phê gần đó.
Thanh đã chạy vào nhà bạn gái lấy một con dao chém anh Thuận gây thương tích với tỷ lệ thương tật 7%.
Sau khi gây án xong, đối tượng Thanh đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác vận động, gia đình đã kêu gọi anh Thanh ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Tại Bình Phước, Công an huyện Đồng Phú cho biết vừa thực hiện lệnh khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trương Quang Thê, thường trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam và Trần Quang Đăng, thường trú tại huyện.
sau khi gây án xong đối tượng đã bị bắt lại
Tân Phú, huyện Đồng Phú. Trước đó, tổ tuần tra kiểm soát giao thông phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đang tuần tra tại nội ô thị xã Đồng Xoài.
Thì phát hiện hai đối tượng trên sử dụng xe mô tô chở hai bao tải, bên trong có chứa hai cuộn dây điện đi trong đêm khuya.
Nên đã tạm giữ và bàn giao cho công an huyện Đồng Phú.
Tiến hành làm việc với Thê và Đăng, các đối tượng khai nhận hai cuộn dây điện có tổng trọng lượng 55 kg.
Được lấy trong kho của công ty Bestsun Technology đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Qua công tác điều tra truy xét, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu cho biết vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Hưng.
Trú tại thành phố Vũng Tàu cũng về hành vi trộm cắp tài sản.
Do cần tiền tiêu xài và mua ma túy để sử dụng, từ đầu năm 2016 đến nay, Hưng và đồng bọn đã gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Điển hình là vào rạng sáng ngày 1 tháng 6, khi đến nhà ông Nguyễn Văn Giới ở phường 5 thành phố Vũng Tàu.
Thấy chiếc xe gắn máy của ông Giới dựng trước sân.
Không có ai trông coi, Hưng đã thực hiện hành vi trộm cắp rồi mang đến gặp Phạm Ngọc Tú trú tại phường Thắng Nhì đổi ma túy đá để sử dụng.
Làm việc với cơ quan điều tra, đối tượng này khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn Vũng Tàu.
Số tài sản chiếm đoạt được y đã dùng để chơi game và sử dụng ma túy.
Trong khi đó thì tại huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, thời gian gần đây cũng liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp xe máy ở các vùng nông thôn.
Trước tình hình trên, Công an huyện Mỹ Hào đã xây dựng kế hoạch, xác lập chuyên án, thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và đã xác định được nhóm tội phạm gây ra các vụ trộm cắp trên gồm 5 đối tượng do Trần Văn Khoa trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Thông qua công tác rà soát, sàng lọc các đối tượng hình sự, các đối tượng ma túy và các đối tượng mới ra tù về có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Ngày 20 tháng 7 năm 2016, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Hào đã thực hiện lệnh bắt và khám xét khẩn cấp đối với Khoa cùng đồng bọn.
Gồm các đối tượng Nguyễn Hữu Lâm, sinh năm 1989 ở huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1982 ở huyện Yên Hưng, tỉnh Quảng Ninh.
Và Đỗ Quang Huy, sinh năm 1991, ở xã Vĩnh Khúc, huyện Văn Giang, Lương Xuân Tùng, sinh năm 1983, ở xã Đồng Tiến, huyện Khoái Châu.
Các đối tượng này đang thuê trọ tại thôn Yên Phú, xã Giai Phạm.

Phải là người trên địa phương đến địa bàn hoạt động. Chúng không bao giờ nghỉ.
có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm các tài sản
Vật tháo ra và tiêu thụ, tẩu tán các tang vật. Hầu hết.
Các đối tượng này đều là những đối tượng không có nghề nghiệp, có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản và đều là đối tượng nghiện ma túy.
Địa bàn gây án của các đối tượng rất rộng.
Riêng tại địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã gây ra gần 20 vụ trộm cắp xe máy.
Tại các huyện Mỹ Hào, Văn Lâm, Văn Giang, Khoái Châu và Kim Động.
Trước đó, nhóm đối tượng này cũng đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp xe máy.
Tại thành phố Hà Nội và tỉnh Bắc Giang.
Thời điểm hoạt động của các đối tượng thường vào buổi trưa vắng vẻ.
Chia thành các nhóm, khi phát hiện thấy sơ hở của các chủ phương tiện.
Là nhanh chóng dùng vam phá khóa để trộm cắp tài sản.
Rồi mang về cất giấu tại phòng trọ.
Sau đó tháo biển số và mang đi tiêu thụ.
Mỗi xe trộm cắp được, bọn chúng thường bán với giá từ 3 đến 5 triệu đồng.
Đi có hôm thì 2-3 ngày mới đi một hôm.
Có lúc thì một ngày, hai ngày lại đi.
Có lúc là một tuần mới đi một lần.
Tại vì cứ có tiền ăn tiêu rồi thì lại thôi.
Không đi làm nữa nhưng mà hết tiền thì lại đi trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Hào.
Đã thu giữ 12 chiếc xe máy là vật chứng của vụ án.
Cùng hàng chục vam phá khóa các loại đối tượng dùng để gây án.
Qua lời khai của các đối tượng.
Lực lượng công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp nhà ở của Nguyễn Văn Dũng.
Ở Phú Thịnh, Kim Động, Hưng Yên.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại đây, lực lượng công an đã thu giữ gần 40 xe máy.
Các loại nghi là xe các đối tượng trộm cắp đã tiêu thụ.
Hiện vụ án đang được công an huyện Mỹ Hào tiếp tục điều tra xác minh.
Truy tìm bị hại và làm rõ nguồn gốc của hàng chục chiếc xe máy trên.
Để nhanh chóng hoàn thiện hồ sơ, sớm đưa các đối tượng ra truy tố.
Bản tin tiếp tục với các thông tin về việc bắt giữ thực phẩm bẩn.
Vào chiều qua ngày 23 tháng 7.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ.
Công an tỉnh, Chi cục Chăn nuôi và Thú y Đồng Nai đã phát hiện và bắt quả tang một xe tải.
Mang biển số 49C 09318 do Trần Thanh Long điều khiển.
Trên xe có chở khoảng 7 tấn sản phẩm động vật gồm xương, mỡ bò và da bò đã bốc mùi hôi thối.
Qua làm việc, tài xế xe tải và chủ xe là Nguyễn Thị Thùy Yên cho biết.
Toàn bộ số xương mỡ bò và da bò trên xe được một người tên là.
Tiến thuê trở từ thị xã Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng về huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Tuy nhiên, qua kiểm tra thực tế, lực lượng chức năng phát hiện toàn bộ sản phẩm động vật nói trên.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có giấy chứng nhận kiểm dịch của cơ quan thú y đã bốc mùi hôi thối.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Tạm giữ xe tải để điều tra xử lý, đồng thời đưa toàn bộ số xương mỡ bò da bò nói trên đưa đi tiêu hủy.
Có thể thấy rằng thực phẩm bẩn đang len lỏi vào từng bữa ăn của mỗi gia đình Việt.
Trong khi nhiều cơ quan chức năng chưa tìm ra được những biện pháp hữu hiệu để ngăn ngừa.
Thì các chủ đầu nậu vẫn tìm mọi cách để tuồn thực phẩm bẩn vào thị trường.
Và mới đây, lực lượng cảnh sát môi trường công an thành phố Cần Thơ phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa phát hiện hơn 1 tấn sản phẩm động vật chưa qua kiểm dịch, không rõ nguồn.
Tại một cơ sở giết mổ dê thuộc khu vực Tân Quy, phường Trường Lộc, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Tiến hành kiểm tra cơ sở giết mổ của ông Trần Viết Hạnh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hàng loạt các vi phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm như giết mổ dê.
Với số lượng khoảng 10 con một ngày nhưng không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép.
Không đăng ký thực hiện kiểm soát giết mổ với cơ quan thú y.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy tại chỗ hơn 100 kg dê đã biến đổi màu, bốc mùi hôi thối.
Còn hơn 900 kg dê chưa đăng ký kiểm dịch, buộc chủ cơ sở phải tiến hành kiểm dịch lại với cơ quan thú y.
Và tiếp theo là cụm tin về việc bắt giữ các đối tượng bị truy nã mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bình Dương ngày hôm qua đã làm thủ tục bàn giao.
Hai đối tượng Nguyễn Ngọc Truyền và Nguyễn Thị Phi Phụng trốn truy nã 12 năm về tội trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có, cho công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương xử lý theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ vụ án, vào năm 2003, Truyền làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Machi có địa chỉ.
Tại ấp Tân Phước, xã Tân Bình, huyện Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Trong thời gian làm việc tại đây, Truyền đã trộm cắp sản phẩm của công ty sản xuất gồm chén, tô, dĩa.
Đưa cho vợ là Phi Phụng đem ra ngoài bán.
Tổng cộng, Truyền đã thực hiện 20 lần, lấy được 40 bao hàng với tổng số tiền hơn 120 triệu đồng.
Trong thời gian được tại ngoại chờ điều tra, hai vợ chồng đã bỏ trốn xuống huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 22 tháng 7 năm 2016, hai đối tượng này bị các trinh sát phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bình Dương phát hiện bắt giữ.
Còn tại Thanh Hóa, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh vừa bắt và dẫn giải 6 đối tượng có lệnh truy nã.
Trong đó có hai đối tượng truy nã nguy hiểm đang lẩn trốn tại các tỉnh phía Nam và Tây Nguyên về Thanh Hóa.
Trưa chiều tiếp tục ổn định trong khoảng là từ 34 đến 37 độ, trời nắng và nóng trong khoảng thời gian từ 11 giờ trưa đến 16 giờ chiều.
Đến tối thì mưa rông xuất hiện cục bộ và sẽ kết thúc nhanh.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận thì trời mây thay đổi đến nhiều mây, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Chiều tối thì mưa rông nhiệt sẽ chỉ xuất hiện mang tính chất địa phương với lượng không nhiều. Nhiệt độ trong ngày đạt ở mức là từ 26 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 25 đến ngày 27.
Trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác. Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh với nhiệt độ là từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ thì thời tiết sẽ thuận lợi hơn trong khoảng sáng đến trưa.
Sau đó vào lúc chiều tối, khi quá trình hội tụ bắt đầu mạnh mẽ hơn thì sẽ xuất hiện những cơn mưa rông và trải đều trên khu vực.
Có nơi mưa to đến rất to. Nên nhiệt độ ở mức ôn hòa khi đạt trong khoảng là từ 25 đến 34 độ.
Nói chung là thời tiết sẽ rất thuận lợi cho các hoạt động dân sinh. Bản tin 113 online cập nhật của Truyền hình Công an Nhân dân đến đây cũng xin được.